Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Hồng đã chia sẻ thì.
Đối với đại dịch Covid thì chúng ta ngoài cái việc nên đeo khẩu trang để tránh tiếp xúc gần này, rồi thường xuyên súc họng.
Thì tôi thấy là có nhiều ý kiến là chúng ta nên tăng cường cái hệ miễn dịch của mình.
Và thời gian gần đây thì tôi thấy là có rất nhiều người đã đi mua thêm các loại thực phẩm chức năng.
Để tăng cường cái hệ miễn dịch, tăng cường sức đề kháng.
Thì không biết là cái việc này nó có yếu tố, có vai trò quan trọng như thế nào?
Đối với việc mà chúng ta phòng ngừa Covid-19 hiện nay ạ?
Thực sự là ở chúng ta thì rất là nhiều người đứng trước cái dịch Covid-19 thì rất là lo lắng.
Và cũng có tự trang bị cho mình để làm sao mà tăng cái sức đề kháng của mình.
Sử dụng một số các cái thực phẩm chức năng hoặc là các cái vi chất dinh dưỡng.
Hoặc là quan tâm hơn đến chế độ dinh dưỡng, chế độ ngủ nghỉ.
Để làm sao chúng ta có được một sức khỏe tốt nhất.
Đấy cũng là một cái cách để chúng ta tạo ra được những cái miễn dịch gọi là miễn.
Dịch tức là những cái miễn dịch mà tự cơ thể chúng ta có được ấy.
Tức là chúng ta nâng cái khả năng miễn dịch của cơ thể chúng ta lên.
Ví dụ như là mỗi một ngày khi chúng ta ăn vào.
Thì các cái thức ăn đấy đều phải được chuyển hóa.
Để thành thức ăn từ chất dinh dưỡng, chất dinh dưỡng từ thức ăn.
Ví dụ như là vitamin từ rau, từ quả này, rồi là từ protein, từ thịt này, rồi chất béo thì từ dầu mỡ.
Thì vào được biến thành cái chất béo của cơ thể chúng ta.
Thành axit amin của cơ thể chúng ta.
Thành các vitamin mà cơ thể chúng ta sử dụng được.
Thì chúng ta đều phải qua một quá trình tiêu hóa, hấp thu rồi sau đó phải đồng hóa.
Để trở thành cái chất dinh dưỡng của chính mình.
Thì trong cái quá trình chuyển hóa thức ăn đơn thuần như vậy thôi.
Thì trong cơ thể chúng ta cũng xảy ra những cái bất bình thường.
Và cũng xảy ra những cái gốc tự do.
Chúng ta hay tạm gọi là cái rác mà chúng ta cần phải đào thải.
Thì cái đào thải dễ nhất, đơn giản nhất mọi người có thể nhận thấy.
Đó là chúng ta đi tiểu cũng là một cách để chúng ta thải chất độc ra.
Rồi chúng ta đại tiện cũng là thải những cái cặn bã ra.
Và một cái thải nữa mà rất cần, rất quan trọng.
Đó làm sao thải được các cái gốc tự do.
Thì thải các gốc tự do thì rất cần những chất chống oxy hóa.
Để biến các gốc tự do đấy không còn tự do nữa.
Tức là phải trung hòa các cái gốc tự do đó đi.
Thì chính đấy là cái cơ sở mà mọi người hiện nay đang sử dụng.
Rất là nhiều các cái thực phẩm chức năng.
Là thường là cung cấp các cái chất chống oxy hóa.
Để làm sao cho trong cơ thể chúng ta như một căn nhà không có rác.
Luôn luôn được lau chùi rất là sạch sẽ.
Thì khi mà có các cái.
Sự tấn công của bên ngoài như là Covid-19 vào.
Thì chúng ta, ngôi nhà của chúng ta sạch sẽ.
Sức chiến đấu khỏe mạnh.
Thì chúng ta sẽ chống trả lại được đối với virus.
Được tốt hơn.
Và bên cạnh những cái việc mà làm gọi là.
Phòng chống virus một cách không đặc hiệu như vậy.
Thì chúng ta vẫn còn rất là nhiều các nhà khoa học.
Rất nhiều labo đang, rất nhiều nước đang tập trung vào nghiên cứu.
Để chúng ta tìm đến một cái vaccine.
Tức là tạo ra một cái miễn dịch chủ động của cơ thể chúng ta.
sinh ra được kháng thể để chống lại cái kháng dịch
Chống lại cái kháng nguyên của virus.
Thì đấy là một cái phương pháp mà.
Hy vọng rằng là với một cái giải pháp mà sớm có nhất.
Cái vaccine chống covid và chống covid 19.
Và đến với người Việt Nam sớm nhất.
Thì đấy là một cái giải pháp rất là hữu hiệu.
Để chúng ta có thể phòng chống Covid thành công.
Như vậy là cái việc tăng cường hệ miễn dịch cho cơ thể.
Đóng vai trò rất quan trọng trong cái việc phòng ngừa bệnh.
Ngay cái việc mà chúng ta đang nghiên cứu vaccine.
Để có sử dụng cho con người thì cũng là cái việc mà chúng ta.
Điều chế ra cái kháng thể.
Động cho cơ thể của chúng ta thôi, đúng không ạ? Vâng. Vâng. Chúng.